Thưa quý vị, kiên quyết sàng lọc, không để lọt vào cấp ủy khoa mới những người bản lĩnh chính trị không vững vàng.
Phẩm chất, năng lực, uy tín giảm sút, thiếu gương mẫu, mất đoàn kết, cục bộ, bè phái, cơ hội.
Thấy đúng không dám bảo vệ, thấy sai không dám đấu tranh, có biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, chạy chức, chạy quyền, tham nhũng, tiêu cực, lợi ích nhóm.
Đó là những yêu cầu đặt ra trong chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Vấn đề đặt ra ở đây là phải làm gì và làm như thế nào để thực hiện được những yêu cầu đó. Không để những người không đủ tiêu chuẩn lọt vào hàng ngũ cấp ủy khóa mới luôn là yêu cầu quan trọng hàng đầu ở các kỳ đại hội. Bởi lẽ đường lối do đại hội đề ra dù đúng đắn đến mấy, nhưng nếu không có đội ngũ cấp ủy và những người đứng đầu đủ uy tín, trình độ, năng lực lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện tốt đường lối đó.
Nhất là tới đây, chúng ta vừa đại hội đảng các cấp, vừa bầu cử Hội đồng Nhân dân, bầu cử Quốc hội.
Tất cả đều liên quan mật thiết tới việc lựa chọn nhân sự.
Đảng ta, đất nước ta có ba cái sự kiện rất lớn.
Một là Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc.
Hai là bầu cử Hội đồng Nhân dân và đến bầu cử đại biểu Quốc hội.
Và ba là bầu cử các thành viên của chính phủ, các bộ trưởng.
Và các chức vụ tương đương.
Có nghĩa là chúng ta phải giải quyết hai vấn đề cực kỳ quan trọng, hệ trọng đối với sự phát triển đất nước.
Đường lối đúng và nhân sự trúng.
Nói như Bác Hồ, khi có chủ trương đường lối đúng thì vấn đề quyết định là vấn đề cán bộ, vấn đề nhân sự.
Điều mà không ít cán bộ đảng viên và người dân lo lắng là liệu có làm được như chỉ đạo của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng là kiên quyết không để lọt vào cấp ủy khóa mới những người có tham vọng quyền lực.
Chạy chức, chạy quyền, chạy phiếu bầu, chạy cơ cấu, bè phái, cục bộ, lợi ích nhóm, suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Tâm lý của quần chúng, của cán bộ đảng viên trước cái sự chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư và Chủ tịch nước là sự đồng tình, đồng cảm sâu sắc.
Tiếng nói của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước là tiếng lòng, là ý chí của nhân dân.
Thứ hai là nỗi lo lắng liệu có làm được những cái điều khẳng định đúng đắn đó hay không.
Những lo lắng đó hoàn toàn có cơ sở từ thực tế, bởi trong nhiệm kỳ qua, có không ít cán bộ từ trung ương đến địa phương bị xử lý kỷ luật ở mức rất nặng.
Điều đó cho thấy đã có không ít những cán bộ không đạt chuẩn.
Lọt vào cấp ủy các cấp, mà nguyên nhân là vẫn còn những lỗ hổng trong công tác nhân sự như là bè phái, chạy chức, chạy quyền.
Đại 11 chúng ta đã ghi vào là phải có cơ chế để mà khắc phục cái tình trạng chạy chức, chạy quyền, chạy chỗ, chạy lợi, chạy tuổi, chạy tội, chạy bằng cấp, chạy huân chương.
Tại Đại hội 12 vừa rồi thì cũng có những cái tình trạng vận động chạy chọt.
Ngay sau đại hội 12.
Dư luận đã khái quát thành bốn chữ E.
Công tác nhân sự của Đảng ta rơi vào cái tình trạng hậu duệ, quan hệ, tiền tệ, trí tuệ.
Vì thế, cái cần nhất là phải làm gì và làm như thế nào để biến những chỉ đạo thành hiện thực.
Và việc cần làm trước nhất là phải tuân thủ nghiêm túc, chặt chẽ quy trình 5 bước trong giới thiệu và tuyển chọn cán bộ.
Để hạn chế tình trạng chạy chức, chạy quyền.

Làm quy trình bây giờ 5 bước, bước nào cũng quan trọng, có những bước rất là đông người.
Không thể nghĩ rằng là chạy được tất cả các phiếu của bằng những người.
Thế bây giờ người ta không có cái cơ hội để chạy phiếu, không có cơ hội để mà tiếp cận.
Song song với đó là thực hiện nghiêm quy định số 205 của Bộ Chính trị.
Về việc kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ và chống chạy chức chạy quyền.
Đồng thời theo dõi và giám sát chặt chẽ việc thực hiện quy định này ở tất cả các cấp.
Thì chúng ta phải căn cứ.
Căn cứ vào tiêu chuẩn, căn cứ vào các cái quy định của trung ương khác.
Ví dụ như là quy định về chống chạy chức chạy quyền 205.
Những cái hành vi mà người ta nếu có mà theo đúng như quy định.
Đấy là những người mình không chọn.
Hay là những cái quy định về 19 điều cấm đối với đảng viên.
Mà anh có những cái dấu hiệu nào hoặc anh đã vi phạm điều nào.
Thì anh cũng không bỏ cho họ.
Trên thực tế thì Đảng ta đã có hàng loạt chỉ thị, quy định.
Với những tiêu chí nhận diện cụ thể giống như những chiếc sàng.
Để lọc ra cán bộ nào đạt chuẩn, cán bộ nào không.
Nhằm hạn chế thấp nhất những rủi ro trong công tác cán bộ.
Vấn đề còn lại là khâu thực hiện có thật sự nghiêm túc, đúng đắn.
Để các chỉ thị quy định thật sự là những rào chắn.
Không để lọt những người không đủ tiêu chuẩn lọt vào cấp ủy khóa mới.
Đúng là các cái quy định hay quy trình về lựa chọn cán bộ các cấp.
Cũng như đại hội 13 tới đây là cũng đã là.
Tương đối là hoàn chỉnh, tương đối đồng bộ.